Thưa quý vị, trong chiến lược phát triển đất nước, vấn đề quan trọng là xác định đúng các nhiệm vụ trọng tâm, toàn diện, đặc biệt phải chỉ ra các đột phá chiến lược.
Dự thảo các văn kiện trình đại hội lần thứ 13 của Đảng tiếp tục xác định 3 đột phá chiến lược là đột phá vào thể chế, đột phá vào nguồn nhân lực và khoa học công nghệ và đột phá vào hệ thống kết cấu hạ tầng.
Đây là những nội dung quan trọng cần tập trung thảo luận, góp ý kiến để việc thực hiện các đột phá sẽ tạo được sự bứt phá, vươn lên mạnh mẽ trong phát triển kinh tế xã hội.
Từ Đại hội 11, 12, Đảng ta đã xác định 3 khâu đột phá chiến lược.
10 năm qua, toàn Đảng, toàn dân phấn đấu để thực hiện các khâu đột phá này và đạt được những kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, so với yêu cầu thì chưa đáp ứng đầy đủ. Vì thế, dự thảo văn kiện tiếp tục khẳng định 3 đột phá chiến lược.

tuy nhiên so với yêu cầu thì chưa đáp ứng đầy đủ vì thế dự thảo văn kiện tiếp tục khẳng định ba đột phá chiến lược
Đột phá thứ nhất là tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế phát triển để tạo một môi trường thông thoáng hơn, hiệu quả hơn cho sản xuất kinh doanh, cho thu hút đầu tư.

đột phá thứ nhất là tiếp tục đổi mới hoàn thiện thể chế phát triển để tạo một môi trường thông thoáng hơn hiệu quả hơn cho sản xuất kinh doanh cho thu hút đầu tư

Đột phá chiến lược sẽ tạo tiền đề, cơ sở vững chắc đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.